Chiều nay 23 tháng 9 tại tỉnh Tiền Giang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Về chủ động ứng phó với nguy cơ hạn hán xâm nhập mặn mùa khô năm hai nghìn hai mươi.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, hạn mặn năm 2019-2020 rất khốc liệt.
Tuy nhiên, thiệt hại chỉ bằng 7 8% so với năm 2019.
Có được như vậy là nhờ sự chỉ đạo quyết liệt của Thủ tướng Chính phủ, Chính phủ, các bộ ngành và đặc biệt là các địa phương.
Hạn mặn năm 2020-2021 được dự báo sẽ khá căng thẳng, vì vậy các bộ ngành và địa phương phải đẩy nhanh thi công các công trình thủy lợi.
Tập trung thích ứng sản xuất nông nghiệp với biến đổi khí hậu, xây dựng được kịch bản nhiễm mặn cho toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long để có giải pháp ứng phó.
Các địa phương cần phối hợp với các bộ ngành để có kế hoạch lâu dài, cụ thể cho từng địa phương.
Ngoài ra, trong thời gian tới, vùng đồng bằng sông Cửu Long quyết không để hộ dân nào thiếu nước ngọt, bảo đảm sản xuất trong tình hình mới.
Để làm được như vậy, các địa phương phải làm tốt công tác truyền thông đến từng hộ gia đình để người dân nâng cao nhận thức ứng phó với hạn hán.
Xâm nhập mặn cùng với nhà nước, phát huy tinh thần bốn tại chỗ, bắt đầu từ hộ dân, các cơ quan chức năng dự báo thường xuyên.
Có độ tin cậy cao để làm cơ sở cho giải pháp ứng phó.
Bên cạnh đó, các địa phương cần tập trung chỉ đạo chuyển đổi cơ cấu mùa vụ phù hợp với tình hình biến đổi khí hậu.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ, các bộ ngành trung ương đã có buổi đi thực tế tại vườn cây ăn trái.
Và gặp gỡ nông dân tại xã Hiệp Đức, huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.